Sáng nay 29 tháng 5, Tổng cục Thống kê công bố chỉ số giá tiêu dùng CPI cả nước tháng 5 năm 2020 giảm 0,03% so với tháng trước.
Giảm 1,24% so với tháng 12 năm 2019 và tăng 2,4% so với cùng kỳ năm trước.
Các nguyên nhân làm giảm CPI tháng 5 năm 2020 là do bình quân giá xăng dầu tháng 5 năm 2020 giảm 4,98% so với tháng trước.
Làm CPI chung giảm 0,21%, đồng thời việc hỗ trợ giảm giá điện, giảm tiền điện cho các khách hàng bị ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Theo đó, giá điện tháng 5 năm 2020 giảm 0,28% so với tháng trước.
Bình quân 5 tháng đầu năm 2020, lạm phát chung có mức tăng cao hơn lạm phát cơ bản.
Điều này phản ánh biến động giá chủ yếu do các yếu tố phi tiền tệ như giá lương thực, thực phẩm, giá một số dịch vụ tăng so với cùng kỳ năm trước.